Sơn, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Phạm Văn Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Môn, phường Lam Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Nguyễn Đăng Đức, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính.